Việc hạn chế sản lượng khai thác dầu thô đã ảnh hưởng đến nguồn cung hơi bị hụt khiến cho giá ga tăng. Với tình hình trên, từ nay đến cuối năm, xu hướng giá ga sẽ tiếp tục tăng.
Với việc điều chỉnh giá lần này sẽ là lần thứ ba giá ga tăng liên tiếp.
Và cũng là lần tăng giá thứ sáu trong năm nay.
Với tổng mức giá tăng khoảng 50.000 đồng một bình 12 kg.
Ngày 27 tháng 10, tại buổi tọa đàm gỡ khó chính sách thuế giá trị gia tăng.
Cho phân bón tổ chức ở Hà Nội. Hàng loạt doanh nghiệp sản xuất phân bón trong nước.
Đã cho rằng việc đưa phân bón vào danh mục ưu đãi.
Không phải chịu thuế VAT, không những không giảm được các khoản thuế của các doanh nghiệp này.
Mà còn khiến họ phải nộp nhiều tiền thuế hơn.
Theo ông Trần Văn Chuyên, Phó trưởng phòng kế hoạch vật tư.
Công ty cổ phần Super Phốt phát và Hóa chất Lâm Thao.
Hàng năm công ty sản xuất 0,28 triệu tấn hóa chất và 1,6 triệu tấn phân bón.
Trong quá trình sản xuất, vật tư nguyên liệu nhập vào là nguyên liệu thô.
Phải chịu thuế đầu vào từ 5 đến 10%.
Với tổng giá trị tiền thuế đầu vào mỗi năm khoảng 180 tỷ đồng.
Do không được hoàn thuế nên toàn bộ tiền thuế đầu vào phải tính vào chi phí sản xuất.
Đã làm tăng giá thành sản phẩm phân bón từ 3 đến 4%.
Ngoài công ty cổ phần Super Phốt phát và Hóa chất Lâm Thao.
Tổng công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí.
Công ty phân bón Việt Nhật và nhiều công ty khác cũng phản ánh tình trạng tương tự.
Thưa quý vị và các bạn, như đã đề cập ở phần đầu của chương trình.
Trong thời gian qua, nợ công của Việt Nam.
Đã tăng ngày càng nhanh và tới nay đã tiếp cận mức trần nợ công cho phép.
Vì vậy vấn đề thu chi ngân sách và kiểm soát nợ công.
Đang trở thành chủ đề nóng tại diễn đàn Quốc hội.
và cũng được người dân hết sức quan tâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo báo cáo của Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc gia.
Các chỉ số nợ công đang có nguy cơ tiệm cận hoặc vượt qua ngưỡng an toàn.
Và mặc dù vẫn trong thời hạn cho phép.
Song tốc độ tăng nợ công bình quân hơn 18% mỗi năm là khá cao.
Và gấp hơn 3 lần tốc độ tăng trưởng GDP.
Hiện tại mức nợ công vẫn thấp hơn trần cho phép là 65.
Song nợ chính phủ thực tế đã là năm mươi.
Mức trần cho phép đối với nợ chính phủ là.
0,3%. Nó tăng cao thì nó cũng có một cái nguyên nhân là do cái tốc độ tăng trưởng của chúng ta nó không đạt.
Nếu mà lúc đầu, nếu mà tốc độ tăng trưởng kinh tế nó đạt 6,7.
Thì cái dự kiến là GDP của chúng ta nó cỡ vào khoảng 5,1 triệu tỷ.
Nhưng đến bây giờ thì chúng ta xuống còn khoảng.
Thì GDP nó tính theo mức 6,5% thì nó đang là 4,6 triệu tỷ.
Thế nếu mà nó xuống 4,6,3 thì nó còn thấp hơn xuống nữa.
Thì cái nợ công nó sẽ tăng cao hơn.
Một số chuyên gia cho rằng nếu tính đúng, tính đủ.
Tỷ lệ nợ công của Việt Nam còn cao hơn nữa.
Con số mà Việt Nam công bố.
Thì nó cũng không quá cao, thế nhưng mà nó so với cái sức khỏe nền kinh tế.
So với những cái khả năng trả nợ thì nó lại trở thành là cao.
Cái cách tính toán của Việt Nam thì nó khác với lại thế giới.
Chúng ta tính những cái khoản mà nó rất rõ ràng, nó rất cụ thể rồi.
Còn những khoản nó gián tiếp, nó bắc cầu ấy thì dường như là chúng ta còn gác lại.
Cho nên nó ra một cái tỷ lệ mà tương đối là thấp.
Trước thực tế này, nhiều ý kiến cho rằng một trong những nguyên nhân khiến tỷ lệ nợ công tăng cao.
Là do việc đầu tư còn giàn trải, phân tán.
Nhiều công trình, dự án kéo dài thời gian thi công gây thất thoát nguồn tài chính quốc gia.
Theo Ngân hàng Thế giới, hiệu quả sử dụng vốn đầu tư của Việt Nam hiện tại.
thậm chí còn thấp hơn giai đoạn hai nghìn sáu hai nghìn mười
Vì vậy, để giảm áp lực nợ công thì việc phê duyệt các dự án sử dụng vốn vay.
Cần được xem xét thận trọng hơn trên cơ sở giới hạn mức vay nợ.
Cân nhắc tính cấp thiết và đặc biệt là hiệu quả của từng công trình, dự án.
Thực tế hiệu quả đầu tư có bao nhiêu dự án đưa lại hiệu quả?
Bao nhiêu dự án thua lỗ, bao nhiêu dự án cần xem xét đề nghị điều tra, truy tố.
Nguyên nhân, giải pháp xử lý.
Có như thế mới xác định được trách nhiệm tổ chức cá nhân để xử lý.
Làm bài học cho tổ chức quản lý.
Hy vọng ngăn chặn được tình trạng thất thoát vốn đầu tư hiện nay.
Theo báo cáo, chỉ 5 dự án Sơ Sợi Đình Vũ, gang thép Thái Nguyên.
Bột giấy Phương Nam.
Đạm Ninh Bình, nhiên liệu sinh học của Dung Quất đã làm tiêu tan trên 30.000 tỷ. Là có hai vấn đề tôi nói về liên quan nợ công. Thứ nhất là vấn đề về quy mô là lớn và hiện nay cái tiền mà chúng ta dành để chi để cái tiền thu ngân sách của chúng ta dành.
Để trả nợ công là càng ngày càng tăng, càng ngày càng tăng. Đấy là nó ảnh hưởng rất lớn trong khi cái chi thu ngân sách của chúng ta thì không nhiều. Và điểm thứ hai là cái hiệu quả và chất lượng của cái đầu tư mà sử dụng cái nợ công ấy là chưa cao. Việc nợ công tiến sát tới mức trần 65% đặt các nhà quản lý kinh tế vào một tình trạng cấp bách.
Bởi chỉ cần vượt quá mức này, Việt Nam sẽ bị hạ bậc tín nhiệm tài chính.
Và việc vay vốn ODA để đầu tư cơ sở hạ tầng sẽ rất khó khăn.
Cái vấn đề mà đặt ra trong cái điều hành kinh tế vĩ mô là nhiều lúc chúng ta phải lường trước được cái rủi ro.
Trong cái quá trình điều hành kinh tế để chúng ta kịp thời có những cái quyết sách.
Bởi vì nếu như hiện nay.
Với nợ.
Công chúng ta mà vượt trần.
Thì toàn bộ cái đánh giá tài chính, tín nhiệm tài chính của các tổ chức thế giới.
Họ sẽ đánh lại chúng ta không phải là B cộng hoặc BB nữa.
Mà nó sẽ ở một mức thấp hơn.
Thì toàn bộ cái giá vốn của chúng ta đi vay hoặc là các doanh nghiệp đi vay ở nước ngoài.
Thì nó sẽ bị giá cao hơn và như vậy là toàn bộ nền kinh tế nó bị ảnh hưởng.
Ngoài ra, việc nợ công quá cao và tăng nhanh cũng tiềm ẩn những rủi ro trong dài hạn.
Tỷ lệ ngân sách hàng năm.
Dành cho trả lãi vay sẽ tăng lên và nền kinh tế có thể rơi vào vòng luẩn quẩn.
Đi vay để trả lãi vay.
Trước tình hình này, nhiều đại biểu Quốc hội cũng như các chuyên gia cho rằng.
Chính phủ cần siết chặt kỷ luật ngân sách, tăng cường kiểm soát chi tiêu để khống chế nợ công.
Tương ứng là 65, 55 và 50% là không đúng với quan điểm siết chặt nợ công.
Và thực hiện nghiêm kỷ luật ngân sách.
Tôi trân trọng đề nghị Quốc hội không chỉ siết chặt trần nợ công.
Mà còn giao cho chính phủ phải phấn đấu làm giảm nợ công.
Theo đó phải giao cả cận trên lẫn cận dưới của giai đoạn.
Chúng ta phải thắt chặt cái kỷ luật tài chính.
Thì là chi, hiện nay chi ngân sách chúng ta vẫn vượt khá nhiều.
Và hiện nay ngân sách chúng ta dành cho chi thường xuyên rất lớn.
Chúng ta phải làm sao mà giảm cái chi thường xuyên đấy và tăng cái phần đầu tư ở trong đấy lên.
Muốn mà kiểm soát được cái trần nợ công tốt thì trước hết là phải kiểm soát cái vay mới.
Và cái thứ hai nữa là đầu tư công trung hạn thì phải gắn với cái khả năng của cái kế hoạch tài chính ngân sách trung hạn.
Tức là mình phải xác định là kế hoạch tài chính ngân sách trung hạn là cơ sở để mà quyết định cái đầu tư công.
Phải hạn chế cái dự án đi vay vốn, những cái nào thật cần thiết không thể nào huy động trong nước.
Không thể bằng cái nguồn khác thì mới tính đến cái chuyện vay vốn.
Và đặc biệt là vay vốn thì phải tận dụng cái thời hạn sử dụng.
Cái hiệu quả sử dụng thật là hiệu quả, thật là hợp lý.
Bên cạnh đó, một số ý kiến lo ngại rằng khi đầu tư công bị thắt chặt sẽ ảnh hưởng ngược trở lại tới tổng đầu tư xã hội.
Khiến con số này giảm đi và khiến cho tốc độ tăng trưởng kinh tế chậm lại.
Trước luồng ý kiến này, một số đại biểu cho rằng nếu xây dựng được một cơ chế công khai.
Minh bạch trong đầu tư công thì sẽ huy động được những nguồn lực tài chính trong dân.
Và bù đắp được những khoản đầu tư công bị cắt giảm.
Nếu như chúng ta tính toán, chúng ta kiểm soát cho nó chặt chẽ.
Đặc biệt là cái cơ chế phải công khai minh bạch nguồn tiền đó vay về một đồng.
Bây giờ đã không có rồi. Thì tôi thiết nghĩ là điều hành của chính phủ và từng bộ ngành.
Kể cả từng địa phương, khi đồng tiền có được rồi chúng ta phải nên chắt chiu từng đồng một.
Để xem cái đầu tư nó đúng hay không.
Và nếu chúng ta kiểm soát được như vậy đó, cộng với khi mà chúng ta nó công khai, nó minh bạch rồi.
Tôi nghĩ là dân, nguồn lực trong dân có thì họ cũng sẵn sàng họ bỏ vô.
Chia sẻ với khó khăn của đất nước.
Hiện nợ công của Việt Nam vẫn đang tiếp tục tăng cao và nghĩa vụ trả nợ cũng ngày càng lớn.
Các chuyên gia kinh tế khuyến cáo, thời gian tới đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt.
Thực chất hơn của hoạt động giám sát Quốc hội để kiểm soát nợ công.
Cần tăng cường công cụ kiểm soát trong giám sát nợ công.
Bên cạnh đó, cần chủ động ngăn chặn sự thất thoát, lãng phí đầu tư và chi tiêu công.
Siết chặt và tăng cường kỷ luật, năng lực, hiệu quả quản lý, sử dụng nợ công.
Đồng thời cơ cấu lại ngân sách nhà nước theo tinh thần phòng cháy hơn chữa cháy.
Thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế của chúng tôi xin được tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý quan tâm theo dõi của